Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La phá thành công chuyên án bí số 003H.
Triệt phá đường dây tội phạm lừa đảo, mua bán người từ địa bàn huyện Mộc Châu sang Trung Quốc.
Công an huyện Mộc Châu đã giải cứu thành công chị Lường Thị Duyên, sinh năm 1992.
trú tại xã Đông Sang, huyện Mộc Châu và bắt giữ đối tượng Hoàng Thị Mai Hương.
Sinh năm 1984, trú quán tại bản Bến Trai, xã Quy Hướng, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Qua công tác đấu tranh chuyên án xác định, năm 2017, đối tượng Hoàng Thị Mai Hương.
Sang thành phố Nam Ninh, Trung Quốc làm thuê. Tại đây Hương móc nối với đối tượng người Trung Quốc.
Lên kế hoạch về nước, lừa dẫn phụ nữ sang Trung Quốc bán cho những người có nhu cầu lấy vợ.
hoặc vào các động mại dâm để lấy tiền chia nhau.
Hiện công an huyện Mộc Châu đang hoàn chỉnh hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.